hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trạng thi công công trình. Vụ tai nạn lao động sập sàn bê tông làm một người chết, 4 người bị thương tại Trung tâm Hội nghị Tiệc cưới Hoàng tử vào ngày 3 tháng 10 năm 2015. Sau khi tai nạn xảy ra, Công an quận Ninh Kiều và Sở Xây dựng tổ chức cuộc họp thống nhất, chọn công ty cổ phần kiểm định xây dựng Sài Gòn thực hiện việc trưng cầu giám định.
Nguyên nhân được xác định ban đầu dẫn đến sự cố sụp đổ mái đón công trình có liên quan đến kết cấu và điều kiện thi công công trình.